Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Đối tác phát triển nông nghiệp bền vững tại Việt Nam và đối thoại công tư.
Tại đây, các đại biểu nhấn mạnh rằng cần chú trọng các cơ chế chính sách tăng tính kết nối.
Của các doanh nghiệp trong nước cũng như sự phối hợp của các bộ ngành liên quan.
Trong hỗ trợ hợp tác công tư.
Sau 9 năm hoạt động, Đối tác phát triển bền vững nông nghiệp Việt Nam đã triển khai thành công.
Bảy nhóm công tác PPP ngành hàng và mới thành lập thêm một nhóm công tác PPP ngành chăn nuôi.
Để tiếp tục thúc đẩy đối tác công tư trong phát triển bền vững nông nghiệp tại Việt Nam.
Các đại biểu đã đưa ra những giải pháp như cần có kế hoạch dài hạn với sự cam kết tham gia.
Của cả hai phía công tư trong đầu tư vào các dự án nông nghiệp. Trong kết nối và hợp tác.
Cần chú trọng đến các cơ chế chính sách, tăng tính kết nối của các doanh nghiệp trong nước.
Cũng như sự phối hợp của các bộ ngành liên quan trong hỗ trợ các hoạt động PPP.